Ngày 5 tháng 5, Thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đã mời ca sĩ Sơn Tùng MTP lên làm việc.
Sau khi MV There's No One At All bị dư luận phản ứng.
Tuy nhiên thì chỉ có hai đại diện của nam ca sĩ có mặt tại buổi làm việc này.
Căn cứ vào khoản 3 điều 13 Nghị định 38/2021 NDCP xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa và quảng cáo.
Cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt ca sĩ Sơn Tùng MTP với mức phạt 70 triệu đồng.
Kèm theo đó, Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn MTB Entertainment của Sơn Tùng.
Có trách nhiệm tiêu hủy bản ghi hình There's No One at All, nộp lại số lợi thu được từ MV.
Tháo gỡ bản ghi hình There's No One at All dưới hình thức điện tử trên môi trường mạng và kỹ thuật số.